hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bị cáo Trương Huệ Vân, 36 tuổi, cựu tổng giám đốc tập đoàn Vạn Thịnh Phát, tổng giám đốc tập đoàn quản lý bất động sản Wisser, được hội đồng xét xử mời lên bục để xét hỏi.
Bị cáo Trương Huệ Vân khai hành vi phạm tội đúng như cáo trạng nêu và cho biết là cháu gái ruột của Trương Mỹ Lan.
Khai với hội đồng xét xử, bị cáo Trương Huệ Vân cho biết bản thân sống lớn lên với bà Trương Mỹ Lan và thường gọi là mẹ.
Theo đó, bị cáo Trương Huệ Vân được Trương Mỹ Lan nuôi ăn học và cho làm việc tại tập đoàn.
Bị cáo Trương Huệ Vân cũng khai nhận bản thân biết Trương Mỹ Lan là cổ đông lớn nhất của SCB và thừa nhận thực hiện việc lập các công ty ma theo chỉ đạo.
Bên cạnh đó, bản thân bị cáo Trương Huệ Vân không ăn chia và có quan hệ tài sản với Trương Mỹ Lan.
Khi được hỏi có ý kiến trình bày gì thêm hay không, thì bị cáo Trương Huệ Vân hỏi có phải là lời nói sau cùng hay không và bật khóc nhẹ cho biết Trương Mỹ Lan đã dạy cách làm người.
Sau đó, chủ tọa giải thích cho bị cáo Trương Huệ Vân hiểu nội dung rõ mối quan hệ giữa bị cáo với Trương Mỹ Lan.
Khác với hành vi phạm tội như cáo trạng nêu. Lúc 11 giờ 15 phút, phiên tòa đã tạm nghỉ.
Trương Huệ Vân được biết đến với tư cách là cháu ruột của Trương Mỹ Lan.
Ngoài ra, Trương Huệ Vân còn là vợ của Thanh Bùi, một nam ca sĩ, nhạc sĩ và nhà sản xuất âm nhạc nổi tiếng.
Năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành kết luận điều tra, đề nghị truy tố 86 bị can trong vụ án Vạn Thịnh Phát.
Trong số này, bị can Trương Huệ Vân sinh năm 1988 là cháu ruột của Chủ tịch Vạn Thịnh Phát Trương Mỹ Lan.
Bị đề nghị truy tố tội tham mô tài sản.
Theo kết luận điều tra, Trương Huệ Vân được Trương Mỹ Lan tin tưởng giao đứng tên cổ phần, góp vốn.
Tham gia quản lý điều hành nhiều công ty khác nhau có hoạt động kinh doanh thuộc tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Cụ thể, Trương Huệ Vân là tổng giám đốc các công ty Công ty Cổ phần Đầu tư Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Công ty cổ phần Tập đoàn Quản lý Bất động sản Wisser, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Erosia Concept.
Và điều hành hoạt động các công ty khác như Lavifood, Tanifood, Sài Gòn Galleria.
Năm 2021, bị can Trương Mỹ Lan mua lại công ty cổ phần Lavifood từ ông Lê Thành để đưa vào vận hành hoạt động.
Trong lĩnh vực chế biến sản phẩm nông nghiệp và giao cho Trương Huệ Vân quản lý điều hành.
Quá trình hoạt động, Lan chỉ đạo Vân sử dụng pháp nhân công ty Lapifood để vay vốn tại ngân hàng SCB.
Nhằm mục đích phục vụ kinh doanh và trả nợ vay tại các ngân hàng khác.
Ngoài ra, thực hiện theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan.
Trương Huệ Vân còn thành lập các công ty ma để lấy phương án kinh doanh, mua bán nông sản với Lavifood.
Để lập hồ sơ vay vốn khống, tạo lập khoản vay, rút tiền từ SCB rồi sử dụng cho các mục đích riêng của hai bị can.
Trong thời gian điều hành công ty Sài Gòn Galleria và Aurasia Concept.
Vân còn chỉ đạo hai nhân viên kế toán của hai công ty phối hợp với SCB lập hồ sơ vay vốn tại ngân hàng.
Lấy tiền chi cho các hoạt động của hai công ty.
Tuy nhiên, khi cần trả nợ, công ty lại không sử dụng nguồn tiền từ hoạt động kinh doanh.
Mà lấy từ các khoản vay của những công ty cá nhân khác được tạo lập khống tại SCB để trả cho chính SCB.
Từ năm 2020, Trương Huệ Vân đã chỉ đạo nhân viên sử dụng 52 công ty ma và 4 công ty hoạt động thật.
Tạo lập 155 khoản vay khống để rút tiền khỏi SCB.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, 155 khoản vay này còn dư nợ hơn 2.800 tỷ đồng, bao gồm cả gốc và lãi.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Trương Huệ Vân đã thực hiện hành vi giúp sức, đồng phạm với Trương Mỹ Lan.
Thực hiện hành vi phạm tội tham mô tài sản, liên đới chiếm đoạt số tiền hơn 1.088 tỷ đồng.
Gây thiệt hại số nợ phát sinh hơn 25 tỷ đồng.
Trương Huệ Vân nhận thức được sai phạm của bản thân mình trong quá trình làm việc.
Theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan, kết luận điều tra nêu và cho biết bị can này thành khẩn khai báo.
Ăn năn hối cải, tích cực hợp tác với cơ quan điều tra, tự nguyện phối hợp với gia đình.
Nộp tiền khắc phục hậu quả của vụ án.
Ngày xét xử thứ ba mùng 7 tháng 3, phiên xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm tiếp tục phần xét hỏi.
Trước đó, trong phần công bố cáo trạng, ngoài nêu rõ hành vi phạm tội của các bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát còn thông tin về các tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự với một số trường hợp.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, quá trình điều tra truy tố.
Ngoài bị cáo Trương Mỹ Lan và 5 trường hợp đang bị truy nã.
Năm bị cáo còn lại trong vụ án đều ăn năn hối cải, thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Nhiều bị cáo đã phối hợp, tích cực hợp tác, giúp cơ quan tố tụng điều tra làm rõ bản chất của vụ án.
Như Võ Tấn Hoàng Văn, Trương Khánh Hoàng, Trần Thị Mỹ Dung, Nguyễn Phương Anh, Trương Huệ Vân.
Dương Tấn Trước, Trần Hoàng Giang, Từ Văn Tuấn, v v.
Cũng theo đại diện Viện Kiểm sát, bên cạnh đó các bị cáo đã tự nguyện.
Hoặc tác động gia đình nộp tiền, tài sản để khắc phục hậu quả.
Trong đó, Trương Huệ Vân, cháu gái bà Trương Mỹ Lan đã tự nguyện nộp hơn 1 tỷ đồng và 3.000 USD.
Chu Lập Cơ, chồng Trương Mỹ Lan nộp 1 tỷ đồng.
Bị cáo Dương Tấn Trước, cựu tổng giám đốc công ty Tường Việt.
Sau khi bị khởi tố đã trả lại cho ngân hàng SCB hơn 813 tỷ đồng.
Bị cáo Dương Tấn Trước cũng xin được nộp lại hơn 2.200 tỷ đồng đã nhận của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Và đã nộp khắc phục thêm 52 tỷ đồng.
Bị cáo Đỗ Thị Thanh Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2 thuộc Ngân hàng Nhà nước.
Bị cáo buộc nhận hối lộ của bà Trương Mỹ Lan 5,2 triệu USD.
Cũng đã tự nguyện nộp lại 4,8 triệu USD và 10 sổ tiết kiệm gửi ngân hàng.
Có tổng số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Cao Trí, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Capella.
Bị cáo buộc chiếm đoạt của bà Trương Mỹ Lan 1.000 tỷ đồng.
Sau khi bị bắt giữ, cơ quan điều tra đã thu giữ của bị cáo này hơn 657 tỷ đồng.
Tiếp đó, gia đình bị cáo Trí tự nguyện nộp thêm 3,3 triệu USD.
Ngoài ra, Viện Kiểm sát cũng xem xét về sức khỏe của các bị can bệnh.
Là người già, sức khỏe yếu như Uông Văn Ngọc Ẩn, nhiều bệnh, sức khỏe yếu.
Nguyễn Thị Phương Loan, 70 tuổi, nhiều bệnh nặng, sức khỏe yếu, tiếp xúc chậm.
Võ Thành Hùng trên 70 tuổi, sức khỏe yếu, nhiều bệnh.
Nguyễn Phi Long đang bị bệnh u tuyến tụy và nhiều bệnh khác.
Lưu Quốc Thắng bị bệnh ung thư, sức khỏe yếu trên 60 tuổi.
Các bị can trong vụ án đều có nhân thân tốt, phạm tội lần đầu.
Nhiều bị can tích cực tham gia các hoạt động từ thiện, phòng chống dịch.
Đóng góp cho cộng đồng như Dương Tấn Trước, Trương Mỹ Lan, Nguyễn Cao Trí.
Sau khi công bố xong cáo trạng, Viện Kiểm sát cũng thông báo các tình tiết giảm nhẹ.
Của các bị cáo chưa được ghi nhận trong cáo trạng.
Viện kiểm sát sẽ tiếp tục ghi nhận trong quá trình luận tội.
Trong vụ án này có 86 bị cáo bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về các tội danh.
Gồm tham ô tài sản, đưa hối lộ, nhận hối lộ, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản theo Bộ luật Hình sự năm 2015.
Và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Theo Bộ luật Hình sự năm 1999.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra từ nay cho đến hết ngày 29 tháng
Theo hồ sơ, tính từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 10 năm 2022.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã lập khống trên 2.500 khoản vay.
Để rút hơn 1 triệu tỷ đồng của SCB, chiếm 93% dư nợ gốc của ngân hàng này.
Đến nay, các khoản vay đều không có khả năng thu hồi.
Trong khi đó, kết quả định giá tài sản bảo đảm cho thấy.
Chỉ 96 trên 203 tài sản bảo đảm cho các khoản vay.
Có đủ giá trị pháp lý.
Một trong những nguyên nhân sai phạm hơn 10 năm tại SCB mà không bị phát hiện.
Đã được cơ quan chức năng làm sáng tỏ.
Theo đó, bị cáo Trương Mỹ Lan đã xây dựng nên hệ sinh thái đồng phạm.
Hết sức bài bản, quy mô, với hàng ngàn cá nhân câu kết chặt chẽ.
Hệ sinh thái này được ví như mô hình kim tự tháp.
Trong đó những cấp dưới của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Lần lượt là người thân, chồng, cháu gái.
Sự thân tín giảm dần theo mức độ đến đáy của mô hình.
Khi tham gia vào mô hình kim tự tháp.
Các cá nhân được bị cáo Trương Mỹ Lan trả lương, tặng thưởng tiền, cổ phần SCB tùy theo cấp bậc.
Quan trọng nhất và được hưởng lợi nhiều nhất phải kể đến bộ sậu bị cáo Lan tuyển chọn.
Và đưa vào các vị trí lãnh đạo chủ chốt tại SCB, hội đồng quản trị.
Ban tổng giám đốc, giám đốc các chi nhánh lớn, trưởng ban kiểm soát.
Tương ứng với mỗi vị trí là mức lương từ 200 đến 500 triệu đồng một tháng.
Chưa bao gồm các phúc lợi khác.
Dựa trên mô hình kim tự tháp.
Mỗi cá nhân thể hiện sự chủ động làm việc theo những mật hiệu.
Do nữ tỷ phú quy ước.
Lee George, nguyên thành viên hội đồng quản trị SCB.
Và Henry Sun Kayang, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB.
Được xác định gây thiệt hại cho SCB số tiền rất lớn.
Tuy nhiên cả hai hiện không rõ ở đâu.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tách vụ án này ra.
Và tạm đình chỉ điều tra đối với hai cá nhân trên.
Điển hình dù không nhận được chỉ đạo trực tiếp từ bị cáo Trương Mỹ Lan.
Nhưng khi tiếp nhận hồ sơ vay vốn ngân hàng.
Bị cáo Bùi Anh Dũng làm chủ tịch hội đồng quản trị của SCB từ tháng 12 năm 2020.
Biết rất rõ khoản vay nào là của bị cáo Lan và tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Đối với những hồ sơ này, Bùi Anh Dũng chỉ ký hợp thức.
Mà không cần thẩm định khách hàng, thẩm định tài sản bảo đảm.
Không quan tâm phương án vay vốn và được theo dõi riêng trên hệ thống dữ liệu.
Core Banking của SCB bằng đường dữ liệu được ký hiệu là HSTT.
Như vậy, đối với hồ sơ HSTT.
Scb sẽ bỏ qua quy trình vay thông thường theo quy định.
Quá trình làm việc tại ngân hàng, ngoài lương thưởng.
Bùi Anh Dũng còn được bị cáo Lan cho 500.000 cổ phiếu SCB, tương đương với 5 tỷ đồng.
Ngoài ra, để tránh sự kiểm tra giám sát của ngân hàng nhà nước.
Năm 2020, Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc của SCB.
Ký quyết định thành lập ba đơn vị cho vay chỉ để phục vụ các khoản vay của bị cáo Lan.
Cựu tổng giám đốc SCB biết rõ điểm chung hồ sơ vay của bị cáo Lan.
và Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp nên chỉ ký khống thủ tục.
Sht cũng là bốn ký tự mà bị cáo Tạ Chiêu Trung.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB nắm chắc.
Dù không nhận chỉ đạo trực tiếp, nhưng Tạ Chiêu Trung biết rõ.
Bị cáo Lan là chủ nhân thực sự của SCB.
Biết rõ SCB có nhóm khách hàng vay vốn được ký hiệu là HSTT.
Từ những ngầm hiểu hoặc được chỉ đạo trực tiếp.
Cựu lãnh đạo các cấp của SCB đã giúp sức tích cực cho hành vi phạm tội của bị cáo Lan.
Những con số mà cơ quan chức năng nêu trong hồ sơ vụ án còn thể hiện.
Đây là vụ án có số bị hại.
Đây là vụ án có số bị hại là
Người, số tiền tham ô là 304.000 tỷ đồng.
Số tiền của một người nhận hối lộ là 5,2 triệu USD, lớn nhất từ trước đến nay.
Trong đó, SCB không bị đưa vào diện kiểm soát đặc biệt.
Vì thực trạng tài chính đặc biệt yếu kém và các sai phạm khác.
Thì bị cáo Trương Mỹ Lan đã dùng tiền để mua chuộc nhiều người.
Của cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng, ngân hàng nhà nước.
phụ thể trong giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng đã lập đoàn thanh tra tại SCB.
Quá trình thanh tra cho thấy nhiều sai phạm nghiêm trọng xảy ra tại SCB.
Liên quan đến các dự án, phương án tái cơ cấu.
Sai phạm tại khoản vay của một nhóm khách hàng.
Tình trạng tài chính rất xấu của ngân hàng.
Tuy nhiên, từ người ra quyết định thanh tra.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng nhận số tiền 390.000 USD.
Trưởng đoàn thanh tra bị cáo Đỗ Thị Nhàn nhận số tiền 5,2 triệu USD.
Phó trưởng đoàn đến các thành viên của tổ tổng hợp.
Thành viên tại các tổ thanh tra.
Người nhận ít nhất là hơn 100 triệu đồng.
Đều bị bị cáo Trương Mỹ Lan mua chuộc.
Để từ đó họ không chuyển các sai phạm tới cơ quan chức năng xử lý.
Ngày 6 tháng 3, phần công bố cáo trạng tiếp tục.
Sau khi chiều ngày 5 tháng 3.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã công bố một phần cáo trạng.
Dài 158 trang.
Bị cáo Nguyễn Cao Trí, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Capella.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Văn Lang.
Là người được thẩm vấn nhân thân cuối cùng.
Bị cáo trình bày đã khắc phục thiệt hại trong vụ án.
Và xin được xét xử vắng mặt do đang bị bệnh về cuộc sống.
Luật sư của bị cáo Trí đề nghị cho thân chủ được vắng mặt.
Trong những phần không liên quan.
Nếu vấn đề liên quan, luật sư mong muốn tòa cho bị cáo được ngồi để trả lời.
Hội đồng xét xử cho hay nếu bị cáo có vấn đề về sức khỏe.
Thì luật sư có đơn gửi hội đồng xét xử xem xét.